Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã tìm thấy thi thể ông Tống Quốc Cường, 39 tuổi, là nhân viên của khu du lịch Thác Drainu, Gia Long, gặp nạn khi lái xe địa hình chở khách tham quan du lịch ở sông Sêrêpốk.
Lực lượng đã tìm thấy thi thể nạn nhân khi tự nổi vào lúc 6 giờ sáng nay, cách vị trí gặp nạn khoảng 800 mét về phía hạ lưu sông Sêrêpốk.
Trước đó thì trưa ngày 4 tháng 11 tại thác Gia Long, ông Cường và một nhân viên khác đều thuộc khu du lịch thác Đờ Gia Long sử dụng xe ô tô địa hình chở 4 khách tham quan du lịch.
Đến khúc đường chạy ở mép sông Sêrêpốk thì xe gặp sự cố nên người và xe bị cuốn trôi.
Vào lúc này thì rất may bốn người khách và một nhân viên nhảy ra được khỏi xe thoát nạn.
Riêng tài xế Cường cùng chiếc xe đã bị nước cuốn trôi.